Sáng ngày hôm nay, Ủy ban Y tế tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc thông báo tính đến hết ngày 22 tháng 2.
Tỉnh này ghi nhận thêm 96 ca tử vong do COVID-19 và 630 ca nhiễm bệnh mới được xác nhận.
Với số liệu mới công bố, tỉnh Hồ Bắc hiện ghi nhận tổng cộng 2.346 ca tử vong do COVID-19.
Và 64.084 ca nhiễm bệnh.
Trước đó, Ủy ban Y tế Trung Quốc thông báo tính đến hết ngày 21 tháng 2.
Tại Trung Quốc đại lục đã ghi nhận 76.288 ca nhiễm bệnh và 2.345 người đã tử vong do COVID-19.
Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Trung Quốc đại lục hiện lên tới là 2.441 người.
Trong khi đó, dịch bệnh có dấu hiệu bùng phát mạnh bên ngoài Trung Quốc đại lục.
Hàn Quốc hôm 22 tháng 2 thông báo phát hiện thêm 229 người dương tính với virus.
Hiện nước này đã có hơn 400 ca nhiễm, đứng thứ ba sau Trung Quốc và Nhật Bản.
Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về dịch COVID-19 tại Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có công văn gửi tới Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hướng dẫn việc theo dõi sức khỏe đối với người dân đến từ khu vực đang có dịch.
Công văn nêu rõ, hiện nay tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc và một số quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Việt Nam đã ghi nhận 16 trường hợp mắc covid 19 tại 4 tỉnh thành phố.
Trong đó đã có các trường hợp lây lan tại chỗ ở huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Mặc dù các địa phương đã có khuyến cáo và áp dụng các biện pháp kiểm soát để người dân không đi ra khỏi khu vực đang có dịch.
Nếu như không có việc cấp thiết. Tuy nhiên đến nay thì vẫn có một số người dân đi khỏi những khu vực này.
Để chủ động phòng ngừa khả năng có thể lây lan của dịch bệnh, Cục Y tế Dự phòng đề nghị Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố tham mưu Ủy ban nhân dân chỉ đạo các cơ quan ban ngành trên địa bàn thực hiện nghiêm các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Các hướng dẫn của Bộ Y tế về việc cách ly, theo dõi sức khỏe người đi về từ khu vực đang có dịch.
Đối với các trường hợp người dân về địa phương từ huyện Bình Xuyên, Tam Dương và Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Căn cứ vào nơi đi của các trường hợp này để áp dụng các biện pháp theo dõi sức khỏe cho phù hợp.
Theo đó, người đến từ hoặc đi qua các xã đã có trường hợp mắc bệnh và có lây lan thứ phát tại cộng đồng.
Như xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc. Áp dụng biện pháp cách ly y tế tại cơ sở cách ly tập trung trong vòng 14 ngày.
Kể từ ngày rời khỏi xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, theo quy định của Bộ Y tế.
Đối với các trường hợp có dấu hiệu sốt, ho và khó thở, cần được đưa ngay đến cơ sở y tế để cách ly.
Điều trị kịp thời và lấy mẫu xét nghiệm, đồng thời yêu cầu những người này không tiếp xúc với người khác khi không cần thiết.
Trong trường hợp phải tiếp xúc thì áp dụng các biện pháp dự phòng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Như đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với người tiếp xúc trên 2 mét, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc chất sát khuẩn thông thường.
Đối với người đến từ hoặc đi qua các xã có trường hợp bệnh nhưng chưa có lây lan thứ phát tại cộng đồng.
Như xã Quất Lưu, xã Thiện Kế và thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, xã Minh Quang, huyện Tam Đảo, thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải khai báo, đăng ký qua chính quyền địa phương nơi đến hoặc nơi lưu trú.
Và áp dụng biện pháp theo dõi sức khỏe tại nơi ở hoặc nơi lưu trú trong vòng 14 ngày kể từ ngày rời khỏi các xã trên.
Đối với người đến từ những xã chưa có trường hợp bệnh, tức là các xã còn lại của huyện Bình Xuyên, Tam Dương, Tam Đảo và các huyện khác của tỉnh Vĩnh Phúc.
Thực hiện việc đi lại, ăn ở, sinh hoạt và các biện pháp phòng chống dịch như các địa phương khác trong cả nước.
Theo các khuyến cáo và hướng dẫn của Bộ Y tế đã ban hành.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến ngày 22 tháng 2, thành phố Hà Nội chưa phát hiện bệnh nhân COVID-19.
Có 77 trường hợp nghi ngờ mắc bệnh đều đã có xét nghiệm âm tính.
Trên địa bàn toàn thành phố thì có 428 người phải giám sát y tế, 69 người phải cách ly tập trung tại bệnh viện của Bộ Công an, trong đó 5 người đã kết thúc cách ly.
Trước khi học sinh trở lại trường học ngày 21 tháng 2, Liên ngành Y tế, Giáo dục và Đào tạo, Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản hướng dẫn.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong các cơ sở giáo dục, giáo dục nghề nghiệp.
Theo đó, các trường cần thực hiện vệ sinh khử khuẩn trường, lớp.
Trước khi đón học sinh trở lại và thực hiện hàng ngày. Chuẩn bị đủ các điều kiện vệ sinh phục vụ học sinh và giáo viên như nơi rửa tay, nước sạch và xà phòng, giấy sạch hoặc khăn để lau tay.
Đồng thời chuẩn bị khẩu trang y tế để sử dụng trong các trường hợp có học sinh, cán bộ, giáo viên, người lao động có biểu hiện viêm đường hô hấp cấp tính, ho, sốt, khó thở được phát hiện trong nhà.
Trường. Đảm bảo đủ nước uống cho học sinh, mỗi em nên có một cốc uống riêng được vệ sinh hàng ngày hoặc bình nước riêng, khuyến khích sử dụng bình nước uống cá nhân.
Các trường chuẩn bị vật tư, cơ số thuốc, trang thiết bị thiết yếu dùng trong phòng y tế của trường học.
Cán bộ y tế học đường phải có mặt liên tục trong suốt thời gian dạy và học để sẵn sàng đáp ứng y tế khi cần.
Nhà trường không tổ chức các hoạt động tập thể tập trung đông người, hoạt động ngoại khóa, tham quan thực tế, không chào cờ tập trung toàn trường, không sử dụng đồ chơi, dụng cụ học tập bằng vật liệu chưa được khử khuẩn. Thực hiện ăn chín uống sôi, đảm bảo an toàn thực phẩm tại bếp ăn của nhà trường.